Thưa quý vị, đã qua tuần đầu tiên của tháng 6, tình hình dịch Covid-19 vẫn rất khó đoán định.
Một số trường học trên địa bàn thủ đô thì đã quyết định lựa chọn phương án thi học kỳ trực tuyến.
Sau khi cân nhắc đủ các điều kiện cần thiết, có thể tổ chức kỳ thi bằng hình thức này.
Được tiến hành cẩn trọng, lên phương án cụ thể. Theo đánh giá.
Thi học kỳ trực tuyến sẽ đảm bảo thời gian kết thúc năm học và giảm áp lực học hành cho học sinh.
Trường Trung học phổ thông chuyên ngữ Hà Nội, một trong những trường đầu tiên trên địa bàn tổ chức thi học kỳ trực tuyến.
Đánh giá kết quả học tập đối với cả ba khối lớp 10, 11 và 12.
Công tác tổ chức được tiến hành thận trọng, kỹ lưỡng, đặc biệt là khâu coi thi. Buổi thi ngày hôm nay là thành công. Số lượng học sinh là tham dự là đầy đủ và trục trặc kỹ thuật thì ít và chúng tôi có thể kịp.
Thời xử lý ngay thời gian lúc đầu. Tuy nhiên, sau khi mà phổ biến quy chế thi cho học sinh thì vẫn có một bạn là không có máy tính bật chức năng camera.
Cán bộ coi thi đã xin ý kiến và chúng tôi đã quyết định là không cho học sinh đó dự thi buổi ngày hôm nay.
Vì là không đảm bảo cái chuẩn bị về yếu tố về kỹ thuật.
Bài kiểm tra trực tuyến môn tiếng Anh cho học sinh khối 7 trường Trung học cơ sở Thành Công, quận Ba Đình.
Tại phòng điều hành, giáo viên có thể theo dõi chặt chẽ toàn bộ quá trình làm bài thi.
Các em học sinh được quy định.
Ngồi trước máy tính, quay góc rộng để đảm bảo thầy cô coi thi thấy rõ hai bên.
Suốt quá trình thi phải bật hệ thống loa để các thầy cô có thể giám sát trực tiếp, đảm bảo các em làm bài thi một mình.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, việc kiểm tra định kỳ bằng hình thức trực tuyến phải đảm bảo chính xác, khách quan, công bằng.
Và đánh giá được đúng năng lực của từng học sinh.
Các nhà trường chuẩn bị đầy đủ ngân hàng đề thi, có để dự phòng cho những trường hợp xảy ra lỗi kỹ thuật.
Cùng với đó, hạ tầng kỹ thuật để thi trực tuyến cũng phải bảo đảm. Việc tổ chức cái kiểm tra đánh giá trực tuyến cũng hết sức quan trọng, bởi vì các em đang ở xa, thực hiện qua máy tính, cho nên là phải có một cái việc là giám sát, có cái quy định cụ thể trong cái việc là khi các em vào phòng thi để làm bài thi và có cái giám sát của các thầy các cô như là giám thị coi thi bình thường vậy. Bên cạnh đó cũng có những cái giám sát phòng thi để đảm bảo cái.
Con trai anh Linh hôm nay có bài kiểm tra cuối kỳ đầu tiên bằng hình thức trực tuyến.
Đã có thời gian hơn một năm học trực tuyến nên hai bố con không quá lo lắng.
Thông qua clip trực quan, anh Linh và các phụ huynh được hướng dẫn tường tận cách bố trí thiết bị máy tính kết nối mạng.
Nhà trường cũng tạo điều kiện lựa chọn khung giờ buổi tối hoặc cuối tuần để đảm bảo cho vẫn hoàn thành được bài thi.
Lại có sự hỗ trợ về mặt kỹ thuật từ phía phụ huynh. Nhà trường cũng khá.
Linh động để tổ chức vào cuối tuần cũng như là buổi tối để phụ huynh có thời gian và hỗ trợ cho các con.
Đặc biệt là với các môn như chính tả, tập làm văn thì cần sự hỗ trợ của phụ huynh.
Trong việc chụp ảnh lại các cái bài làm của các con và gửi luôn cho cô giáo sau khi các con làm bài xong.
Tuy nhiên theo tôi, trong cái thời kỳ dịch dã như thế này, chúng ta hoàn toàn có thể linh động trong cái việc là xét duyệt cho các con lên lớp.
Nhất là với các con từ lớp 1 đến lớp 4.
Thì có thể lấy cái kết quả.
Học tập của các con trong cả năm để xét duyệt cho các con lên lớp luôn.
Kiểm tra bằng hình thức trực tuyến, học sinh cũng cần phải nêu cao ý thức tự giác, trung thực.
trong quá trình làm bài sự phối hợp của cha mẹ rất quan trọng để đạt mục tiêu cao nhất của việc kiểm tra là đánh giá được đúng học lực của học sinh